Thành phố Đà Nẵng đã chính thức đưa vào hoạt động 5 tuyến xe buýt có trợ giá đầu tiên vận hành nội đô.
Ủy ban nhân dân thành phố đã phê duyệt chủ trương miễn phí cho mọi hành khách đi trên 5 tuyến xe buýt có trợ giá.
Trong vòng một tháng kể từ ngày khai trương.
Thời gian hoạt động của 5 tuyến xe buýt này từ 5 giờ đến 21 giờ hàng ngày với 61 xe buýt tiêu chuẩn B40.
Được đầu tư mới, trang bị hệ thống kiểm soát vé, điều hòa niêm yết rõ ràng thông tin về các tuyến.
Ngoài ra thành phố sẽ miễn phí hoàn toàn và ưu tiên giá vé cho các đối tượng gồm bà mẹ Việt Nam anh hùng.
Người khuyết tật, người cao tuổi, học sinh sinh viên, công nhân làm việc trong khu công nghiệp và hộ nghèo.
Việc đưa vào hoạt động 5 tuyến xe buýt có trợ giá cùng 6 tuyến đang hoạt động sẽ thu hút người dân.
Và du khách sử dụng xe buýt cho nhu cầu đi lại hàng ngày, hạn chế sử dụng phương tiện cá nhân.
Góp phần giải quyết ủn tắc giao thông, kiềm chế tai nạn giao thông và ô nhiễm môi trường.